hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Long đang cùng với Dương Thế Hưng sản xuất đạn và các bộ phận của súng tự chế.
Tại thời điểm bắt quả tang, tổ công tác thu giữ nhiều súng tự chế, đạn trì và rất nhiều linh kiện dùng để chế tạo súng.
Máy móc để chế tạo đạn trì cùng các thiết bị dùng để lắp ráp súng.
Long khai nhận từ Đồng Tháp sang xã Phú Thịnh thuê nhà ở với vợ và dùng để làm nơi chế súng hơn 8 tháng nay.
Sau khi chế tạo đạn và nòng súng, Long đã lên mạng xã hội để giao bán và chuyển hàng qua đường bưu điện.
Lợi dụng địa hình là vuông tôm để tổ chức đá gà ăn tiền.
Đối tượng vừa bị công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 11 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại một vuông tôm trên địa bàn ấp Châu Phú, xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 con gà đá, 9 điện thoại.
Di động, 29 xe máy, tiền mặt cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.